Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, trưởng Tiểu ban Kinh tế Xã hội đã chủ trì phiên họp thứ 6 với Tiểu ban Kinh tế Xã hội của Đại hội Đảng 13.
Nhằm cho ý kiến hoàn thiện về các dự thảo báo cáo để trình Bộ Chính trị gửi xin ý kiến Đại hội Đảng các cấp.
Có hai báo cáo của tiểu ban đã trình ra Trung ương, cơ bản Trung ương đã cho ý kiến thông qua.
Đó là báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược kinh tế xã hội 10 năm 2011-2020, xây dựng chiến lược 10 năm 2021-2030.
Báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020, nhiệm vụ 5 năm.
Tại các phiên thảo luận, báo cáo tiếp thu giải trình đã được đánh giá cao về chất lượng và cơ bản nhất trí nội dung các dự thảo báo cáo của tiểu ban.
Thủ tướng đánh giá đây là kết quả, là công sức và trí tuệ của tất cả các thành viên tiểu ban, các cấp ngành và các cơ quan có liên quan.
Tại phiên họp, tổ biên tập sẽ nghe báo cáo và cho.
Ý kiến về hai dự thảo báo cáo đã được tổ biên tập tiếp thu và hoàn thiện, nhất là những nội dung mới so với báo cáo đã trình Trung ương.
Thông qua nội dung báo cáo tóm tắt phục vụ Đại hội Đảng các cấp cơ sở để trình Bộ Chính trị cho ý kiến.
Cho ý kiến về dự thảo kế hoạch hoạt động 2020 của Tiểu ban Kinh tế Xã hội và tổ biên tập.
Việc hoàn thiện báo cáo chiến lược, báo cáo 5 năm rất quan trọng, đòi hỏi các thành viên và tổ biên tập cần phải chuẩn bị công phu.
Thủ tướng đề nghị các thành viên tập trung thảo luận cho ý kiến vào các vấn đề quan trọng như thành tựu phát triển của đất nước hiện nay đã đánh giá đúng chưa?
Nguyên nhân của những hạn chế yếu kém với quan điểm là không tô hồng mà cũng không bôi đen, tập trung đánh giá về kinh tế tập thể, hợp tác xã, tổ chức sản xuất.
Cơ cấu lại ngành nông nghiệp, phát triển du lịch, môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu, các vấn đề về văn hóa xã hội, bảo đảm sát thực tiễn, không xa rời bối cảnh phát triển của đất nước.
Bổ sung bối cảnh quốc tế trong thời gian tới để thấy những mâu thuẫn trái ngược nhau, những thay đổi thách thức về an ninh phi truyền thống và thiên tai dịch bệnh khí hậu.
Bổ sung nội hàm phù hợp về khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, khát vọng dân tộc và ý chí vươn lên, vấn đề quốc phòng, an ninh, an toàn xã hội cũng cần phải cho ý kiến cụ thể để Việt Nam phát triển bền vững trong giai đoạn mới.
Các ý kiến tại phiên họp sẽ được tổng hợp xin ý kiến Trung ương để hoàn thiện báo cáo trình Đại hội toàn quốc lần thứ.